Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Trung tướng Sổm Kẹo Sì La Vong, Bộ trưởng An ninh Lào, đang thăm chính thức Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chuyến thăm này góp phần củng cố quan hệ hai nước.
Thể hiện tình nghĩa anh em gắn bó keo sơn.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam, Bộ Công an Việt Nam sẽ làm hết sức mình để vun đắp mối quan hệ này.
Thủ tướng đề nghị hai bộ tiếp tục phối hợp giúp đỡ lẫn nhau trong thời gian tới để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội của mỗi nước trong mọi hoàn cảnh.
Thủ tướng lưu ý các đồng chí Lào cần nhất trí hai bên duy trì tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ.
Lãnh đạo các đơn vị, công an các địa phương với hình thức đa dạng, linh hoạt để trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm công tác, ủng hộ và tạo điều kiện để hai bên tăng cường hợp tác trong đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Qua Bộ trưởng, Thủ tướng gửi lời thăm chúc sức khỏe tới Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Si La Vong cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng khẳng định hai bên nhận thấy hài lòng về mối quan hệ hợp tác, cùng nhau giữ ổn định chính trị, an toàn xã hội để ổn định và phát triển của mỗi nước.
Việc tăng cường hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực an ninh, bảo đảm lợi ích quốc gia là hết sức quan trọng.
Đặc biệt, năm nay đánh dấu 40 năm ký hiệp ước hữu nghị, 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm này đánh dấu một bước tiến hợp tác mới trong quan hệ giữa lực lượng công an hai nước.